Có báo cáo đối với những địa bàn có dấu hiệu dịch bệnh tăng lên. Một điểm mới trong công tác xét nghiệm để xác định cấp độ dịch ở thành phố được ông Mãi thông tin là lấy đủ, lấy đúng đối tượng để đảm bảo độ tin cậy.
Phải xét nghiệm được 4 người trên 1.000 dân, đảm bảo đủ 4 nhóm bao gồm các cơ sở y tế, các ổ dịch, khu vực có ca dương tính, nơi tập trung đông người như siêu thị, bến xe và người trở về từ vùng dịch, ông Mãi cho biết.
Với quy mô hơn 1 triệu dân, trung bình mỗi ngày, thành phố phải lấy khoảng 6.000 mẫu. Công tác xét nghiệm này được thực hiện thường xuyên.
Dựa trên các tiêu chí này, thành phố có cơ sở chặt chẽ để cảnh báo cho các địa bàn nếu như tình hình dịch bệnh diễn biến theo xu hướng tăng lên.
Xu hướng là tuần vừa rồi, số ca dương tính tăng lên 5,07%, ông Mãi cho hay.
Tp hcm đã và đang lên kế hoạch triển khai xét nghiệm với quy mô mẫu rộng hơn nhằm đánh giá tình hình sát thực tế hơn.
Ông Mãi nhấn mạnh, việc xét nghiệm này cần phải đảm bảo hai yếu tố là quy mô mẫu và cơ cấu xét nghiệm sao cho chúng, mẫu xét nghiệm có độ tin cậy cao.
Cụ thể, thành phố dự định xét nghiệm với tỷ lệ 4 trên 1.000 dân.
Theo tính toán, với 10 triệu dân thì mỗi ngày thành phố phải xét nghiệm ít nhất khoảng 6.000 mẫu.
Trong đó hướng tới người dân từ 4 nhóm địa bàn: cơ sở y tế, ổ dịch, nơi tập trung đông người như siêu thị, nhà máy xí nghiệp và người trở về từ vùng dịch.
Vừa xét nghiệm 4 người trên 1 dân, vừa nằm trong 4 đối tượng đó thì mới đạt được độ tin cậy.
Ông giải thích. Vị chủ tịch cho biết đây sẽ là giải pháp thường xuyên để thành phố giám sát tình hình hàng ngày.
Theo Chủ tịch Phan Văn Mãi, thành phố Hồ Chí Minh sẽ ứng phó với dịch COVID-19 theo hai giai đoạn, trước F0 và sau F0, trong đó chú trọng đến các biện pháp ngăn chặn lây nhiễm, hình thành F0.
Sắp tới thành phố sẽ đưa các khuyến nghị như xúc họng, xúc mũi, xông hơi thành khuyến cáo.
Đồng thời tăng cường hướng dẫn, kiểm tra nhắc nhở và xử lý vi phạm nguyên tắc 5K.
Trong chuyện phòng dịch COVID-19, không có gì hơn ý thức cả. Nhưng trước đó, mình phải có quy định, tuyên truyền, hướng dẫn và kiểm tra nhắc nhở, ông Mãi nói.
Với việc chăm sóc F, thành phố đang củng cố các đội phản ứng nhanh.
Ông Mãi nhận định một số xã phường thị trấn đã làm tốt công tác này, nhưng có nơi cần tiếp tục củng cố vì đang có kẽ hở.
Chủ tịch tp hcm lấy ví dụ.
Có tình trạng nhà máy xí nghiệp khi xét nghiệm ra F, thay vì báo ngay để cách ly thì lại để F về chỗ ở rồi mới báo lên trạm y tế tại nơi cư trú.
Đối với giai đoạn sau khi phát hiện F sẽ củng cố các đội phản ứng nhanh, người đứng đầu chính quyền tp hcm nhìn nhận.
Hiện nay đang có kẽ hở, đó là người làm việc ở nhà máy trở thành F, thay vì cách ly tại nhà máy để xử lý ngay thì người này lại về chỗ ở rồi mới báo trạm y tế.
Điều này đã dẫn đến kéo dài thời gian tiếp xúc và tăng khả năng lây lan cho người khác.
Quá trình kéo dài thời gian này sẽ tăng khả năng tiếp xúc, dẫn đến nguy cơ lây nhiễm cao hơn. Đây là kẽ hở đầu tiên cần phải được khép lại.
Các F mới phát hiện sẽ được cấp túi thuốc càng sớm càng tốt để ngăn chuyển nặng và kéo giảm tử vong.
Kẽ hở thứ hai được ông Mãi đề cập là sau khi phát hiện F, ngành y tế địa phương cần phải tiếp cận ngay để hướng dẫn và cấp thuốc.
Đây là biện pháp phải thực hiện càng sớm càng tốt để ngăn nguy cơ chuyển nặng và tử vong cho bệnh nhân.
Ngoài ra, tp hcm cũng phải tiếp tục củng cố trạm y tế lưu động, củng cố hệ thống y tế cơ sở.
Sắp tới, Thành ủy Tp Hcm và Hội đồng nhân dân Tp Hcm sẽ thảo luận chủ trương củng cố hệ thống y tế dựa trên quy mô dân số.
Có chế tài về kinh phí hoạt động, có đối với những địa bàn hệ thống y tế còn yếu như Hóc Môn.
Thì đội phản ứng nhanh của thành phố sẽ điều về để tăng cường.
Và cuối cùng đó là củng cố hệ thống y tế cơ sở.
Theo đó, tại kỳ họp Quốc hội đang diễn ra, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã nhiều lần nêu ý kiến.
Về việc cần phải cơ cấu nhân lực cơ sở y tế theo quy mô dân số thay vì khung chung như là hiện nay.
Trong thời gian chờ chủ trương, cơ chế, kinh phí, thành phố đã và đang củng cố nhân lực.
Tại một số địa bàn đông dân như là quận 8 hay huyện Nhà Bè.
Những địa bàn phát sinh thành điểm nóng dịch, ví dụ như Hóc Môn, thành phố sẽ cử đội phản ứng nhanh về hỗ trợ.
Trước băn khoăn về việc.
Hóc Môn là một điểm nóng nhưng bản đồ COVID-19 là màu vàng, trong khi Nhà Bè và Cần Giờ lại là màu cam, ông Mãi cho biết.
Kết quả đánh giá dịch bệnh trên địa bàn chỉ mang ý nghĩa của một tuần.
Lãnh đạo Thành ủy Tp hcm cũng đã xuống kiểm tra tình hình dịch bệnh của những địa bàn phức tạp.
Người đứng đầu chính quyền thành phố tiếp tục khẳng định quan điểm thích ứng an toàn với dịch COVID-19, mở cửa phải từng bước và thận trọng. Đến.
Giữa tháng 11 năm 2021, thành phố sẽ có một số điều chỉnh cho đúng.
Với tinh thần nghị quyết 128. Ví dụ như địa bàn ở mức độ 1 thì được hoạt động 100%, mức 2 thì được 75%, mức 3 được 50% và mức 4 được 25% hoặc là không được hoạt động.
Sau này cứ công bố mức độ dịch COVID-19 thì các địa phương áp dụng luôn, ông Mãi thông tin.
Và đồng thời cho biết, hiện nay các hoạt động ở thành phố đang được điều chỉnh theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Chỉ thị 18 của Ubnd tp Hcm, bộ tiêu chí hoặc là văn bản.
Quy định khác. Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi nhìn nhận, trong chuyện phòng dịch COVID-19 không có.